Thưa quý vị, ngày 23 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Yên Bái đã quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về an toàn lao động.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Mạnh Hùng, sinh năm 1980.
Trú tại tổ 8, phường Yên Thịnh, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái, là nhân viên cân băng liệu của nhà máy xi măng Yên Bái.
Về tội vi phạm quy định về an toàn lao động.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đang tích cực điều tra mở rộng vụ án.
Làm rõ toàn bộ hành vi phạm tội của bị can Trần Mạnh Hùng.
Cũng như những vi phạm của các cá nhân tổ chức có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.